Để phòng tránh dịch viêm phổi cấp, nhiều người dân đã tìm mua những chiếc khẩu trang có tác dụng kháng khuẩn, lọc không khí hay là ngăn ngừa độc tố.
Chính vì vậy mà thị trường khẩu trang trong thời gian này rất sôi động, nhộn nhịp hơn so với ngày thường.
Những ngày này, khẩu trang là mặt hàng bán chạy nhất tại nhiều hiệu thuốc và các cửa hàng vật tư y tế.
Nhiều loại khẩu trang có chất lượng tốt, kháng khuẩn và lọc bụi được nhiều người tiêu dùng rất ưa chuộng.
Có những nhà thuốc đã không còn hàng từ trước Tết.
Trước Tết thì là chúng tôi có cả khẩu trang 3M và cái khẩu trang của Tanafa này.
Nhưng mà hiện nay thì cái khẩu trang 3M của chúng tôi đã hết vì là rất nhiều người đã đến hỏi mua.
Khẩu trang y tế thông thường có giá từ khoảng 2.000 đến 5.000 đồng một chiếc.
Có loại nhiều lớp hơn thì có giá từ 10.000 đến 23.000 đồng một chiếc.
Những loại khẩu trang có thể lọc bụi và vi khuẩn có giá cao hơn, dao động trong khoảng từ 150.000 đến 300.000 đồng.
Nhiều người dân sẵn sàng bỏ tiền mua loại khẩu trang tốt nhất, bảo vệ sức khỏe cho mình và những người thân trong gia đình.
Tôi vào hiệu thuốc và mua cái loại khẩu trang y tế loại tốt nhất, nó 4 lớp.
Cái đó là sẽ bảo đảm sức khỏe với cả phòng bệnh cho gia đình, cho mình.
Ngoài việc mua khẩu trang trực tiếp từ các hiệu thuốc hay các cơ sở y tế.
Người tiêu dùng cũng có thể lựa chọn mua trên các trang bán hàng online uy tín, vừa bảo đảm chất lượng, vừa tiết kiệm thời gian.
Đeo khẩu trang vừa là bảo vệ sức khỏe cho chính mình và vừa bảo vệ sức khỏe cho người khác.
Để có thể là tránh các bệnh mà lây truyền qua đường hô hấp.
Để bảo vệ sức khỏe cho chính mình, người tiêu dùng hãy cẩn trọng khi mua khẩu trang.
Để bảo đảm mua được hàng chất lượng tốt, chính hãng và có xuất xứ rõ ràng.